Thưa quý vị, mang trong mình căn bệnh lùn tuyến yên vì thiếu hụt hormone tăng trưởng.
Chàng trai Nguyễn Văn Hùng, 31 tuổi, quê ở Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Chỉ dừng lại ở chiều cao 1m17 và nặng vẻn vẹn có 20 kg.
Nhưng không muốn trở thành gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Anh đã tự mày mò học tập để trở thành giáo viên dạy công nghệ thông tin.
Suốt 8 năm đứng lớp, người thầy giáo tí hon ấy đã dìu dắt.
Đào tạo hàng nghìn người khuyết tật như mình có nghề nghiệp ổn định.
Với anh hay bất kỳ ai trong cuộc sống cũng đều phải trải qua đủ hỉ nộ ái ố.
Nhưng sự khác biệt chính là góc nhìn và cách mà chúng ta ứng xử với nó.
Số phận nằm trong bàn tay ta, điều chúng ta cần làm đó là tự tin làm chủ cuộc đời.
Bây giờ mình để mà tạo đổi hình.
Nền desktop thì làm như nào?
Mình thấy ba từ thầy giáo Hùng thì mình thấy cũng cái từ thầy giáo thì nó cũng hơi thiêng liêng.
Nó hơi cao cả một tí.
Thì mình chỉ dám nhận là cái người mà mình đi chia sẻ.
Truyền kiến thức lại cho những người chưa biết hoặc là biết ít hơn thôi.
Sự khiêm tốn ấy khiến bất cứ ai gặp anh đều thêm cảm phục nghị lực phi thường.
Bén duyên với Trung tâm Giáo dục cho người khuyết tật quận Hoàng Mai.
Bền bỉ và nỗ lực, anh Hùng trở thành quản lý đào tạo.
Giáo viên dạy công nghệ thông tin.
Sự hiện diện của anh ở đây trước mắt những con người kém may mắn này.
Đã tiếp thêm biết bao động lực và niềm tin cho họ về một tương lai hoàn toàn có thể hạnh phúc và tự lập.
Mình cũng cảm thấy mình có một cái gì đấy tự hào.
Nhưng mà mình tự hào đây là mình là một cái người mà có thể là lấy những cái kiến thức.
Những cái kỹ năng của mình có được và đi chia sẻ cho những bạn kém may mắn hơn.
Mình đã gắn bó với Trung tâm Nghị lực sống đến nay là được 8 năm rồi.
Mỗi khóa học, mỗi các bạn học viên khác nhau thì là đều cho lại mình những cái giá trị.
Cũng như là có những cái điều mới mẻ về như là các cái văn hóa của bạn ấy.
Hay là những cái điều mà bạn ấy biết và mang tới.
Từ đấy để có những cái động lực để mình cố gắng hơn.
Để mà trau dồi những kỹ năng để làm sao mà càng ngày dạy cho các bạn càng tốt hơn nữa.
Thầy rất vui tính và.
Giảng dạy cho.
Bọn tôi dễ hiểu.
Khi đến trung tâm nghị lực sống.
Tôi muốn học và tìm việc làm.
Thầy Hùng là một người rất là vui vẻ, hoạt bát và thân thiện với mọi người.
Thầy có những cách dạy mà khiến cho mọi người không cảm thấy chán.
Thầy luôn đưa ra những cái ví dụ rất là thiết thực xung quanh đời sống mọi người.
Hơn ai hết, anh Hùng hiểu rất rõ những khó khăn mà các học viên gặp phải.
Hiểu được điểm mạnh, điểm yếu của từng người.
Không chỉ giảng dạy, anh còn kết nối giúp đỡ họ tìm được việc làm.
Gánh nặng lớn mà bất cứ người khuyết tật nào cũng gặp phải.
Nhưng trên hết, nỗ lực không ngừng nghỉ của người thầy tí hon Nguyễn Mạnh Hùng.
Đã giúp những người cùng hoàn cảnh với anh vượt qua mặc cảm, tự ti.